Giả danh cán bộ công an, quân đội để lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân là một thủ đoạn không mới, nhưng lâu nay nhiều người dân vẫn sập bẫy. Phóng sự sau đây sẽ cảnh báo về vấn đề này từ nhiều vụ việc vừa được phát hiện ở tỉnh.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk những năm qua đã xảy ra nhiều vụ việc giả danh cán bộ công an, quân đội để vào các khu dân cư.
Nhất là ở các thôn buôn vùng sâu, vùng xa thực hiện những hành vi lừa đảo.
Có đối tượng giả danh công an, quân đội, cán bộ nhà nước, quen biết nhiều lãnh đạo có mối quan hệ rộng.
Để lừa lấy tiền của nhiều người dân có nhu cầu cho con em đi làm hoặc đi học.
Có đối tượng khác thì đi hù dọa những cơ sở kinh doanh gỗ lậu để vòi vĩnh tiền.
Trong thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước nói chung và địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng.
Đã xuất hiện cái tình trạng các đối tượng giả danh lực lượng công an trong tỉnh và Bộ Công an.
Đến tiếp cận người dân, đặt vấn đề là quen biết cán bộ công chức của trong tỉnh và tỉnh ngoài.
Vào Bộ Công an để xin việc. Sau khi các đối tượng tiếp cận thì người dân nhẹ dạ cả tin đã đưa tiền cho đối tượng.
Sau đó đối tượng nó bỏ trốn khỏi địa phương.
Một số đối tượng giả danh công an đến các cơ sở kinh doanh là đặt vấn đề là đang điều tra.
Hoặc đang được cử xuống địa bàn để làm việc.
Từ đó thì các đối tượng đã yêu cầu các chủ doanh nghiệp phải đưa tiền.
Và có trường hợp chủ doanh nghiệp là tự nguyện đưa tiền cho các đối tượng.
Tại huyện Ea Súp, đối tượng Trần Văn Ba ở huyện Madrak sau khi đến huyện Ea Súp thăm người thân.
Lân la tìm hiểu biết được nhiều cơ sở có tàng trữ, vận chuyển, mua bán, chế biến gỗ lậu.
Ba đã giả danh là cán bộ được Bộ Công an.
Cử đến huyện Ea Súp nằm vùng để vòi vĩnh tiền của các chủ cơ sở trên.
Trong quá trình xuống Ea Súp thì thấy gỗ, xe gỗ người ta ra cả ban ngày cả ban đêm, gỗ rất là nhiều.
Thế là mình cũng ngồi nói chuyện và nghe phong phanh người này nói người kia nói.
Xe chở gỗ bất hợp pháp rất là nhiều.
Rồi xong rồi là người ta thấy ông này ông nọ ông kia là làm gỗ trùm nhiều lắm.
Thế bắt đầu là em gặp mấy người làm lâm sản.
Trong quá trình em ngồi với những người buôn bán trong chỗ gỗ đó.
Thế là em cũng nói là tôi là công an của bộ về Nậm Vùng.
Nói vậy, sau khi giới thiệu tôi là công an cho nên mấy người họ loan tin là họ tìm tôi.
Rồi họ đưa tiền cho tôi.
Với thủ đoạn trên, từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 12 năm 2000.
Trần Văn Ba đã lừa được 8 vụ, lấy hơn 16 triệu đồng của các chủ cơ sở có kinh doanh gỗ lậu.
Ở huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Thời gian qua, ở huyện Cư M'gar, thậm chí có đối tượng nữ đi lấy trộm quần áo trang phục của công an về mặc.
Giả danh là công an huyện để đi lừa người dân.
Qua đây thì tôi cũng xin khuyến cáo toàn thể bà con nhân dân là chúng ta không nên nhẹ dạ cả tin các đối tượng.
Khi tiếp cận những đối tượng có cái hành vi là giả danh cán bộ công an, giả danh các ban ngành để nhằm chiếm đoạt tài sản.
Và đề nghị bà con khi phát hiện cái thông tin có biểu hiện nghi vấn.
Đề nghị bà con chúng ta đến nơi công an địa phương gần nhất để trình báo sự việc.
Và phối hợp với cơ quan công an và lực lượng khác làm rõ các đối tượng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Mua tại đâu?
Qua các vụ việc trên, người dân cần nâng cao cảnh giác nhằm phát hiện kịp thời thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng.
Báo cho cơ quan công an để ngăn chặn xử lý các đối tượng lừa đảo và tránh phải chuyện bị kẻ xấu lừa, tiền mất tật mang.